Thành phố Đà Nẵng để họ có thể về quê một cách an toàn. Tính đến thời điểm này, hai nhóm tình nguyện đã có kinh phí cho khoảng hơn 50 chuyến xe khách miễn phí, trong đó Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng tài trợ 35 chuyến.